Tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, tập đoàn TH đã tổ chức lễ động thổ và công bố dự án tổ hợp y tế và chăm sóc sức khỏe công nghệ cao TH Medical.
Buổi lễ có sự tham dự của nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo các địa phương, ban ngành y tế và khách mời quốc tế.
Đây là dự án triển khai cụm tổ hợp các khu chức năng y tế công nghệ cao với nền tảng là y tế dự phòng.
Các tổ hợp được xây dựng khép kín, từ phòng bệnh, khám và điều trị bệnh tới chăm sóc phục hồi sức khỏe và trung tâm lão khoa, viện dưỡng lão.
Điểm nhấn của tổ hợp là xây dựng mô hình y tế hiện đại với ứng dụng sâu công nghệ thông tin như trí tuệ nhân tạo, hệ thống dữ liệu lớn.
Trung tâm Y tế dự phòng và chuẩn đoán sớm E-Center thuộc tổ hợp sẽ phát triển hệ thống chip điện tử liên kết với từng bệnh nhân.
Để thu thập dữ liệu và dự báo tình trạng sức khỏe cũng như biện pháp điều trị nếu cần.
Dự kiến đến giữa năm 2022, những bệnh nhân đầu tiên sẽ được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tiêu chuẩn quốc tế thuộc tổ hợp này.
Đến năm 2025, bệnh viện sẽ nâng quy mô lên 1.000 giường bệnh để phục vụ bệnh nhân.